Khôi phục các hoạt động du lịch kích cầu thu hút khách trong thời điểm hiện tại là điều không dễ dàng.
Chính vì vậy mà ngành du lịch các tỉnh, thành phố như Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Đã và đang tăng cường liên kết quảng bá sản phẩm du lịch kết hợp với hội thảo.
Và có nhiều chương trình ưu đãi kích cầu hấp dẫn để thu hút du khách.
Chương trình kích cầu du lịch ba địa phương, một điểm đến nhiều trải nghiệm.
Phối hợp giữa ba tỉnh thành phố là Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam.
Nhằm quảng bá các địa danh tại ba địa phương này và khẳng định sự phục hồi mạnh mẽ của ngành du lịch sau dịch bệnh.
Của chương trình kích cầu lần này so với các chương trình trước đây là chúng tôi thực hiện liên kết ba địa phương Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam để xây dựng những cái gói combo, những dịch vụ hấp dẫn về nghỉ dưỡng, về mua sắm, về ẩm thực, về trải nghiệm các điểm.

Chất lượng chương trình kích cầu, Sở Du lịch từng địa phương đã phối hợp với Hiệp hội Du lịch tăng cường giám sát việc thực hiện cam kết của các doanh nghiệp tham gia.
Đồng thời không ngừng xây dựng các gói sản phẩm hấp dẫn, truyền thông mạnh mẽ điểm đến.
Và có chính sách ưu đãi cụ thể để thu hút khách du lịch và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.